Bị can Trịnh Văn Quyết, cựu chủ tịch tập đoàn FLC và 50 bị can vừa bị đề nghị truy tố ở 4 nhóm tội.
Trong đó thì bị can Quyết và 7 người bị đề nghị truy tố hai tội danh.
Thao túng thị trường chứng khoán và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa hoàn tất kết luận điều tra bổ sung vụ án.
Thao túng thị trường chứng khoán, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cố ý công bố thông tin sai lệch hoặc che giấu thông tin trong hoạt động chứng khoán.
Và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn FLC, công ty cổ phần chứng khoán Bos.
Công ty cổ phần xây dựng Pharos và các công ty liên quan trong hệ sinh thái của tập đoàn FLC.
Và các cơ quan đơn vị liên quan.
Vụ án này, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị truy tố 51 bị can ở 4 nhóm tội danh.
Trong đó 13 bị can bị đề nghị truy tố thao túng thị trường chứng khoán.
Ba bị can bị đề nghị truy tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bốn bị can bị đề nghị truy tố tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Ba bị can bị đề nghị truy tố tội cố ý công bố thông tin sai lệch hoặc che giấu thông tin trong hoạt động chứng khoán.
Tám bị can bị đề nghị truy tố hai tội thao túng thị trường chứng khoán và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong đó bị can Trịnh Văn Quyết, cựu chủ tịch tập đoàn FLC.
Đây là diễn biến sau 2 tháng cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an điều tra bổ sung vụ án thao túng thị trường chứng khoán.
Và lừa đảo chiếm đoạt tài sản của bị can Trịnh Văn Quyết cùng các đồng phạm.
So với lần điều tra trước, ngoài các sai phạm liên quan tập đoàn FLC, vụ án đã mở rộng ra Sở Giao dịch Chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh.
Vụ giám sát công ty đại chúng thuộc Ủy ban Chứng khoán Nhà nước và Trung tâm Lưu ký Chứng khoán Việt Nam.
Dùng tên giả làm quen với phụ nữ qua mạng xã hội, sau đó lừa đảo.
Để cướp tài sản. Vũ Văn Oai, 42 tuổi, trú tại huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định, hiện sống tại thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Đã bị công an huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa bắt giữ.
Trước đó vào ngày 14 tháng 2, Vũ Văn Oai đã lấy tên giả là Tuấn chở theo một người phụ nữ quê huyện Vạn Ninh mới quen qua mạng.
Và một nhà nghỉ trên địa bàn huyện Vạn Ninh.
Sau khi rời khỏi, trên đường chở người phụ nữ về nhà, Oai đã dùng vũ lực chiếm đoạt một túi xách của người phụ nữ bên.
Có một số nhẫn, dây chuyền, bông tai, vòng đeo tay đều làm bằng vàng và 2 triệu đồng tiền mặt.
Qua quá trình truy xét vào ngày 21 tháng 2, công an huyện Vạn Ninh xác định nghi can gây án là Vũ Văn Oai và tiến hành bắt giữ đối tượng.
Khám xét nơi ở của Oai, lực lượng công an tạm giữ một chiếc xe máy SH, một số trang sức trong đó có hai chiếc vòng vàng đối tượng đã cướp của nạn nhân trước đó.
Lợi dụng lúc rạng sáng chủ nhà đi vắng, kẻ gian đã đột nhập vào nhà, phá khóa kết sắt trộm cắp số tiền hơn 150 triệu đồng.
Vụ việc xảy ra tại thôn Văn Tứ Đông, xã Cam Hòa, huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa.
Chỉ sau 12 giờ vào cuộc điều tra xác minh thì các trinh sát hình sự công an huyện Cam Lâm phối hợp với công an xã Cam Hòa đã bắt được đối tượng gây ra vụ trộm cắp, thu hồi tài sản trả lại cho người bị hại.
Khoảng 1 giờ sáng ngày 6 tháng 2, như thường lệ, vợ chồng ông Nguyễn Văn An tại thôn Văn Tứ Đông, xã Cam Hòa rời khỏi nhà đi làm. Đến khoảng 4 giờ sáng khi trở về, hai vợ chồng tá hỏa phát hiện ngôi nhà bị kẻ gian cậy cửa đột nhập, trộm cắp toàn bộ số tiền hơn 150 triệu đồng để trong két sắt.
vợ chồng ông nguyễn văn an tại thôn văn tứ đông xã cam hòa rời khỏi nhà đi làm

Về hành vi trộm cắp trên địa bàn. Qua thời gian truy xét thì công an xã Cam Hòa đã lên.

Tra, các đối tượng trên xe đã lao thẳng xe vào tổ công tác, một xe chạy thoát. Sau khi uy hiếp sẽ nổ súng nếu trốn chạy, các đối tượng trên hai xe còn lại mới xuống xe.
Bên trong hai chiếc xe, lực lượng công an đã phát hiện một con dao, bốn thanh kim loại có đầu gắn lưỡi dao, một khẩu súng bên trong hộp tiếp đạn có 5 viên, một nắm đấm tay gấu bằng kim loại.
Thanh niên trên hai chiếc xe được mời về cơ quan công an làm việc.
Tại cơ quan điều tra thì các đối tượng khai nhận do nhận được thông tin một người bạn vừa bị nhóm thanh niên ở thị trấn Như Quỳnh, huyện Văn Lâm dùng hung khí đuổi đánh nên đã chuẩn bị vũ khí trên xe để đến hỗ trợ.
Gần 3 giờ sáng ngày 24 tháng 2, Trung tâm Thông tin Chỉ huy Công an thành phố Hà Nội nhận được tin báo cháy xảy ra tại nhà dân, địa chỉ số 357 Ngõ Quỳnh, phường Quỳnh Lôi, quận Hai Bà Trưng.
ba mươi cán bộ chiến sĩ công an đã đưa ra thông tin
Công an quận Hai Bà Trưng và công an quận Hoàn Kiếm nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Quá trình nỗ lực chữa cháy tìm kiếm người bị nạn thì các chiến sĩ đã cứu được 3 người thoát khỏi đám cháy an toàn.
Với nỗ lực triển khai chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, đến khoảng 3 giờ 45 phút đám cháy đã được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khống chế.
Khu vực xảy ra cháy là ở tầng 1 của ngôi nhà.
Ba nạn nhân được cứu thoát gồm hai người ở tầng 2 và một người ở tầng 3.
Trong đó thì có một trẻ em 6 tháng tuổi, hiện tình trạng sức khỏe đã ổn định.
Nguyên nhân và thiệt hại do vụ cháy gây ra đang được cơ quan chức năng điều tra thống kê làm rõ.
Ngay sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc đã ra quyết định truy nã.
Số 03 ngày 15 tháng 4 năm 2023 đối với đối tượng Chu Bảo Trung, sinh năm 1993.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Trung Hà, xã Thái Hòa, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Cũng phạm tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy và phải nhận quyết định truy nã số.
Ngày 14 tháng 12 năm 2023 của Công an huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc là đối tượng Lê Văn Tiến.
Sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố Sơn Long, thị trấn Hợp Châu.
Huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc.
Và đối tượng Nguyễn Thị Hạ sinh năm 2001, hộ khẩu thường trú tại xóm Hùng Cường.
Xã Việt Hùng, huyện Trực Ninh, tỉnh Nam Định, phải nhận quyết định truy nã số
Ngày 23 tháng 11 năm 2023 của Công an thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình.
Cũng về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Còn về tội tàng trữ hàng cấm, Công an huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc đã ra quyết định.
Truy nã số 02 ngày 7 tháng 6 năm 2022 đối với đối tượng Nguyễn Hoàng Anh.
Sinh năm 2001, hộ khẩu thường trú tại xã Xuân Hòa, huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn, đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.